Thưa quý vị, liên quan đến vụ tài xế Mercedes gây tai nạn liên hoàn làm một người phụ nữ tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ đối với Hoàng Công Trung.
Trú tại phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái, đồng thời tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 27 tháng 3.
Hoàng Công Trung điều khiển xe ô tô mang nhãn hiệu Mercedes biển kiểm soát 14A 60417 đâm trực diện vào nhà dân.
Gây hư hỏng một phần của ngôi nhà.
Sau đó tiếp tục gây tai nạn với hai xe máy đã khiến một phụ nữ tử vong và một người bị thương.
Sau khi va chạm, xe của Trung đã mất lái đâm vào lan can cầu Hòa Bình rồi rơi xuống bãi đất trống chân cầu.
Tại cơ quan điều tra, Trung khai nhận do điều khiển xe với vận tốc nhanh, không làm chủ được tốc độ.
Đi không đúng phần đường nên đã gây ra vụ tai nạn.
Tại thời điểm gây ra tai nạn, Trung không có chất cồn và hiện cảnh sát điều tra đang giám định chất ma túy.